Thưa quý vị, Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định truy nã đặc biệt đối với bị can Y Khinh Liêng, 31 tuổi.
Trú tại xã Hòa Sơn, huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắc về tội danh khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Việc truy nã bị can Y Khiêng Liêng căn cứ từ quyết định khởi tố bị can số 96.
Ngày 28 tháng 6 năm 2023 của cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắc.
Y Khinh được xác định là có tham gia vụ dùng súng tấn công trụ sở ubnd hai xã.
Tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắc, làm 9 người tử vong xảy ra vào sáng sớm ngày 11 tháng 6.
Hiện Y Khinh đã bỏ trốn khỏi địa phương. Đặc điểm nhận dạng của bị can Y Khinh là có nốt ruồi ngay cánh mũi phải.
Theo quyết định truy nã, bất kỳ người nào cũng có quyền bắt và giải ngay người đang bị truy nã.
Đến cơ quan công an, viện kiểm sát hoặc ubnd nơi gần nhất.
Sau khi bắt hoặc tiếp nhận đối tượng truy nã phải báo ngay cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắc.
Ở số 58 Nguyễn Tất Thành, phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
số điện thoại sáu mươi chín bốn nghìn ba trăm tám mươi chín một trăm ba mươi ba
Cũng trong chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên án đối với nguyên Phó Giám đốc.
Sở Khoa học Công nghệ tỉnh Đồng Nai cùng bốn bị cáo liên quan.
Theo đó, bị cáo Nguyễn Quang Tuấn, cựu giám đốc Trung tâm ứng dụng công nghệ sinh học.
Đồng Nai bị tuyên phạt 13 năm tù.
Nguyễn Hồng Đăng Khoa, nguyên giám đốc công ty Nhà Nguyễn nhận mức án 12 năm tù.
Cùng về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Ngoài ra các bị cáo Nguyễn Ngọc Phương, nguyên Phó Giám đốc Sở Khoa học Công nghệ Đồng Nai.
Lê Thị An Nhiên, nguyên Phó Giám đốc Trung tâm ứng dụng Công nghệ sinh học Đồng Nai.
Và Trần Thị Huỳnh Hương, nguyên trưởng phòng kế hoạch tài chính Sở Khoa học Công nghệ, bị tuyên án về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, bị xử phạt từ 1 năm 6 tháng tù.
Ba năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Theo cáo trạng năm 2008, ubnd tỉnh thành lập Trung tâm ứng dụng công nghệ sinh học Đồng Nai.
Quá trình lập hồ sơ triển khai thực hiện dự án nhân rộng mô hình sản xuất rau quả trong nhà màng.
Theo tiêu chuẩn VietGAP và dự án nhà màng nông nghiệp, các bị can và một số cá nhân khác.
Đã có nhiều sai phạm trong việc quản lý sử dụng tài sản nhà nước, không thực hiện đúng chức trách.
Nhiệm vụ được giao, gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng cho ngân sách nhà nước.
Với tổng số tiền hơn 28 tỷ đồng.
Hai án tử hình, hai án trung thân là bản án dành cho 4 trên 7 đối tượng.
Có hành vi giết người cướp tài sản của ngư phủ.
Nạn nhân trong vụ việc là tài công điều khiển tàu đánh bắt thủy hải sản.
Theo có trạng, trong thời gian đánh bắt thủy hải sản trên biển, giữa các bị cáo.
Lê Văn Điền, Nguyễn Hoài Nhớ, Nguyễn Văn Hải và Nguyễn Ngọc Trí.
Có mâu thuẫn với tài công Nguyễn Ngọc Tuấn.
Vào đêm ngày 26 tháng 3 năm 2021, Điền rủ ba đối tượng trên.
Cùng nhau giết chết Tuấn.
Sau khi các đối tượng dùng dao đâm nhiều nhát, Nhớ còn dùng dao cắt cổ anh Tuấn.
Khi nạn nhân tử vong, các đối tượng đã quăng xác anh Tuấn xuống biển.
Rồi lấy đi các tài sản trên tàu.
Ngoài hai án tử hình, hai án trung thân cho bốn đối tượng trên.
Tòa án nhân dân tỉnh Cà Mau còn tuyên phạt ba bị cáo cũng là ngư phủ trên tàu.
Từ 5 đến 7 năm tù về tội cướp tài sản.
Để giải quyết mâu thuẫn, một nhóm thanh thiếu niên hơn 20 người.
Ở Hải Phòng đã tụ tập sử dụng xe mô tô mang theo hung khí nguy hiểm.
Sang địa bàn tỉnh Hải Dương để trả thù.
Khi đến địa bàn huyện Gia Lộc, nhóm này đã vô cớ đuổi đánh làm bị thương.
Một số người và làm hư hỏng phương tiện đi lại của các nạn nhân.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Khoảng 22 h ngày 19 tháng 6, Nguyễn Duy Linh ở huyện Vĩnh Bảo.
Thành phố Hải Phòng cùng đồng bọn điều khiển khoảng 10 xe máy mang theo.
Dao quắm, gậy rút ba khúc, gậy bia, tuyếp sắt, phóng lợn, bom xăng, vỏ chai bia.
Đuổi đánh, đập phá làm hư hỏng xe máy của 5 nạn nhân ở huyện Tứ Kỳ và huyện Gia Lộc.
Khi họ đang tham gia giao thông trên đường.
Một trong số nạn nhân bị truy đuổi đã đâm vào cột mốc, rơi xuống mương nước.
Nhưng các đối tượng vẫn tiếp tục sử dụng hung khí mang theo đánh nạn nhân.
Vụ việc xảy ra đã khiến người dân và chính quyền địa phương vô cùng bức xúc.
Nhóm tôi có chuẩn bị hung khí để tối hôm thứ hai sang.
Nhưng mà hôm đấy sang thì không thấy nhóm bên Hải Dương đâu.
Nên nhóm tôi có đi sang huyện Gia Lộc.
Mục đích là gặp những nhóm nào đi phóng nhanh vượt ẩu.
Là nhóm chúng tôi quay đầu đuổi đánh.
Khi nhóm chúng tôi thấy một số nhóm phóng nhanh vượt ẩu.
Thì nhóm chúng tôi có quay lại đuổi đánh và gây thương tích một số người.
Và làm hỏng một số xe của một số người đó.
Ngay sau khi nắm được thông tin vụ việc.
Công an huyện Gia Lộc đã chủ động phối hợp với các phòng nghiệp vụ.
Và công an các địa phương của tỉnh Hải Dương và thành phố Hải Phòng.
Điều tra xác minh làm rõ các đối tượng liên quan.
Qua đây cũng là khuyến cáo đối với các gia đình có con em ở trong cái độ tuổi.
Phải quản lý chặt chẽ, nhất là trong cái dịp hè.
Không giao phương tiện giao thông là xe mô tô để cho các em sử dụng.
Và quản lý chặt chẽ về thời gian cũng như là quản lý cái mối quan hệ.
Và nhất là cái việc sử dụng mạng xã hội.
Tránh cái việc mà các em có những cái khiêu khích và gây mâu thuẫn ở trên mạng xã hội.
Dẫn đến việc tụ tập và sẽ thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Nguyên nhân ban đầu được xác định tối ngày 18 tháng 6.
Nhóm của Linh có sang địa bàn huyện Ninh Giang.
Và xảy ra mâu thuẫn với nhóm thanh niên trên địa bàn này.
Nhóm của Linh đã lên mạng và lập nhóm kín rồi lôi kéo, tụ tập các thành viên.
Hẹn tối ngày 19 tháng 6 sang địa bàn huyện Ninh Giang tìm nhóm trên để trả thù.
Tuy nhiên, sau khi sang địa bàn huyện Ninh Giang không gặp được nhóm hôm trước.
Nhóm của Linh đã di chuyển sang địa bàn huyện Gia Lộc và xảy ra vụ việc trên.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gia Lộc đã khởi tố vụ án.
Khởi tố 18 bị can, áp dụng biện pháp tạm giam và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với các trường hợp này, đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Điều đáng nói, trong số các đối tượng này có trường hợp là học sinh cuối cấp trung học phổ thông.
Vi phạm tội nghiêm trọng nên đã bị bắt giữ trước ngày chuẩn bị thi tốt nghiệp.
Còn tại Sóc Trăng, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Phối hợp với công an thành phố Sóc Trăng tiến hành kiểm tra một nhà nghỉ trên đường Xô Viết Nghệ Tĩnh.
Phát hiện đối tượng Nguyễn Thị Thanh Hằng có hành vi nghi vấn tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra phòng số 2 của nhà nghỉ, lực lượng công an phát hiện đối tượng Hằng có hành vi.
Tàng trữ trái phép chất ma túy. Qua kiểm tra, lực lượng công an tạm giữ một gói ni lông bên trong.
Chứa chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy, một điện thoại di động, một bình thủy tinh là dụng cụ.
Để sử dụng ma túy. Ngoài ra, lực lượng chức năng còn phát hiện và thu giữ hai khẩu súng, 15 viên đạn.
Vỏ đạn và một số đồ vật có liên quan. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an tỉnh Hải Dương vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Tùng.
Trú tại huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Nguyễn Văn Nghi, chú tại huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương và Lục Văn Hoàn, chú tại huyện Tràng Định.
Tỉnh Lạng Sơn về tội môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài.
Từ cuối tháng 3 năm 2023.
Nguyễn Văn Tùng cấu kết móc nối với các đối tượng Nguyễn Văn Nghi và Lục Văn Hoàn.
Cùng một số đối tượng khác tổ chức cho 12 người trốn sang nước ngoài.
Cả ba đối tượng Tùng, Nghi và Hoàn đã từng xuất cảnh sang Đài Loan lao động.
Sau khi về Việt Nam chưa có việc làm ổn định với mục đích muốn kiếm lời.
Nên các đối tượng móc nối với nhau, hình thành đường dây tổ chức cho những người đã từng bị Đài Loan trục xuất.
Muốn quay trở lại Đài Loan lao động.
Trong đó Tùng là người trực tiếp đứng ra tổ chức tìm người có nhu cầu quay lại lao động.
Nghi và Hoàn có nhiệm vụ móc nối với một số đối tượng để đưa người Việt Nam trốn qua đường rừng.
Từ Cao Bằng sang Phúc Kiến Trung Quốc với giá 10 nhân dân tệ.
Sau khi sang tới Phúc Kiến, Tùng tiếp tục tổ chức cho họ vượt đường biển từ Phúc Kiến sang Đài Loan.
Với giá 10.000 usd một người.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hải Dương đang tiếp tục mở rộng điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Một đối tượng giả vờ hỏi mua chiếc nhẫn vàng năm chỉ rồi đeo vào tay.
Sau đó bỏ chạy và lên xe máy tẩu thoát.
Công an huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình vừa bắt giữ Tạ Thị Nhi, sinh năm 1991.
Trú tại thôn Tập Ninh, xã Gia Vân, huyện Gia Viễn về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào ngày 29 tháng 6, khi chị Đinh Thị Nguyệt, chủ cửa hàng vàng ở xã Gia Chấn, huyện Gia Viễn.
Đang bán hàng thì có một phụ nữ vào hỏi mua một nhẫn vàng 4 số 9 loại 5 chỉ.
Chị Nguyệt đã đưa cho người phụ nữ chiếc nhẫn vàng loại năm chỉ trị giá gần 28 triệu đồng.
Sau đó người phụ nữ xin số tài khoản để chuyển khoản trả tiền cho chị Nguyệt.
Khi chị Nguyệt đang kiểm tra điện thoại xem tiền đã chuyển vào tài khoản hay chưa.
Thì người phụ nữ đeo nhẫn vàng vào tay bỏ chạy ra ngoài và nhảy lên xe máy.
Nhanh chóng tẩu thoát về hướng thành phố Ninh Bình.
Chỉ sau mười hai giờ gây án, công an huyện Gia Viễn đã điều tra làm rõ và bắt giữ Tạ Thị Nhi.
Là thủ phạm gây ra vụ cướp giật tài sản trên, thu giữ một nhẫn vàng 4 số 9 năm chỉ và 21 triệu đồng.
Khi bị tổ tuần tra kiểm tra hành vi sử dụng súng tự chế để bắn chim.
Đối tượng Bùi Xuân Thạch đã có hành vi chửi mắng, thách thức và đánh hai công an viên.
Đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên khởi tố bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đêm 11 tháng 6, lực lượng công an phát hiện Thạch và ba người khác sử dụng súng hơi tự chế để bắn chim nên tiến hành kiểm tra.
Các đối tượng không chấp hành mà ôm súng bỏ chạy, buộc lực lượng tuần tra phải tiến hành tổ chức truy bắt.
Để giúp đồng bọn chạy thoát, tẩu tán tăng vật vi phạm, Bùi Xuân Thạch đã có hành động cản trở.
Chửi bới lăng mạ, xúc phạm danh dự nhân phẩm của tổ tuần tra.
Mặc dù đã được vận động giải thích nhưng Thạch vẫn ngoan cố chống đối.
Cản trở việc truy bắt các đối tượng và sử dụng vũ lực đánh hai công an viên xã Xuân Phước gây thương tích.

Tuyên phạt bị cáo Lê Phú Cao 20 năm tù về tội cướp tài sản.
Đồng thời yêu cầu bị cáo bồi thường số tiền gần 14 triệu đồng còn lại cho Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam.
Thời gian vừa qua, các cơ quan chức năng, cơ quan truyền thông thường xuyên thông báo phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng sử dụng công nghệ cao để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tuy nhiên, tình hình vi phạm vẫn diễn biến phức tạp, các đối tượng ngày càng có những phương thức thủ đoạn tinh vi hơn.
Và một trong số đó là lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức khôi phục tin nhắn Zalo, Facebook.
Nhóm đối tượng vừa bị công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh đấu tranh triệt phá.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng, đối tượng Thiều Thanh Long sinh năm 1995.
Trú tại huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Song tạm giam.
Long sử dụng tài khoản Facebook cá nhân đăng tải nhiều bài viết nhận khôi phục tin nhắn trên Zalo, Facebook đã bị xóa.
Với cam kết khôi phục được tin nhắn 100% trong thời gian từ 10 đến 12 tiếng đồng hồ.
Chỉ cần người bị hại cung cấp số điện thoại đăng ký, số điện thoại SIM hoặc tên tài khoản cần khôi phục tin nhắn.
Khi khách hàng có nhu cầu, Long yêu cầu họ chuyển tiền trước qua tài khoản rồi mới tiến hành khôi phục dữ liệu.
Sau khi nhận được tiền, Long không thực hiện việc khôi phục tin nhắn như thỏa thuận.
Mà tìm cách kéo dài thời gian, trì hoãn với người bị hại, sau đó chặn liên lạc, chiếm đoạt tiền của các nạn nhân.
Cụ thể là nhận khôi phục lại tin nhắn Zalo, Facebook, SMS.
Rồi không làm được cho những cái người có nhu cầu mà lấy tiền đó tiêu xài.
Với thủ đoạn này, từ cuối năm 2022 đến ngày 11 tháng 6 năm 2023.
Thiều Thanh Long đã lừa đảo khoảng 50 người ở nhiều tỉnh, thành phố trong cả nước để chiếm đoạt số tiền hơn 300 triệu đồng.
Chúng tôi cũng khuyến cáo với người dân là tuyệt đối không tin, không nghe, không tin theo và các cái hành vi lợi dụng các cái trang mạng xã hội.
Để dụ dỗ lôi kéo cũng như là các cái hoạt động khác để làm sao lừa đảo các cái sự nhẹ dạ cả tin của người dân.
Để đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này thì chúng tôi cũng đã triển khai nhiều các biện pháp.
Đặc biệt là công tác tuyên truyền vận động, tuyên truyền vận động.
Quần chúng nhân dân chúng tôi tập trung tuyên truyền trọng tâm trọng điểm và đặc biệt là tuyên truyền tới các buôn, các bon, tới các vùng sâu vùng xa.
Để người dân có thể hiểu, nắm được các phương thức thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm.
Đặc biệt là loại tội phạm lừa đảo thông qua các trang mạng xã hội.
Thứ hai là qua các biện pháp nghiệp vụ, chúng tôi đã tập trung đấu tranh mạnh, đấu tranh quyết liệt với các loại tội phạm này.
Và để thống nhất với Viện Kiểm sát cũng như để với tòa án để xử lý lưu động các vụ việc điển hình.
Để làm sao làm cái biện pháp răn đe các đối tượng cũng như là cảnh tỉnh cho người dân.
Trước tình hình tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng diễn biến phức tạp với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân nêu cao cảnh giác, tránh sập bẫy các chiêu trò lừa đảo của các đối tượng.
Đồng thời thông báo ai là nạn nhân của các vụ lừa đảo với thủ đoạn như trên.
Xin liên hệ cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Song để được hướng dẫn giải quyết.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam.
Về tội danh vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ đối với Lê Hồng Quang, sinh năm 1978, trú tại tỉnh Bình Định.
Kết quả điều tra bước đầu cho thấy ngày 17 tháng 6, Lê Hồng Quang điều khiển xe ô tô khách chạy hành trình thành phố Hồ Chí Minh đi Hà Nội.
Khoảng 22 h 30 phút cùng ngày, khi tới địa phận thôn Đông Bình, xã Hòa An, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Tài xế thiếu quan sát nên để xe chạy lấn sang phần đường bên trái, đâm vào đầu cabin xe khách do ông Đỗ Tấn Quý.
Trú tại tỉnh Quảng Nam điều khiển, chạy hướng từ Bắc vào. Vụ tai nạn khiến 3 người tử vong, 8 người bị thương.
Từ kết quả khám nghiệm hiện trường và những thông tin thu thập được của nhân chứng và những người có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Hòa xác định nguyên nhân vụ tai nạn là do Lê Hồng Quang điều khiển xe không đúng phần đường quy định.
Chiều qua, Sở Xây dựng tỉnh Lâm Đồng đã có báo cáo nhanh.
Sơ bộ về nguyên nhân sự cố gây sạt lở ta luy ảnh hưởng trực tiếp tới tính mạng và tài sản của các hộ dân.
Tại hẻm 36 Hoàng Hoa Thám, phường 10, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Hai nguyên nhân xảy ra sự cố là do mưa liên tục với lưu lượng lớn và chủ đầu tư đang triển khai công tác đắp đất để tạo mặt bằng thi công.
Lượng nước thấm xuống cộng với khối lượng đất đắp sau lưng tường chắn lớn làm gia tăng áp lực lên ta luy.
Gây mất khả năng chịu lực dẫn đến sạt lở ta luy bê tông chắn đất, gây sạt lở đất và sụp đổ công trình.
Theo hồ sơ pháp lý, khu đất trên do 4 hộ gia đình quản lý sử dụng, có diện tích khoảng hơn 2.100 m hai.
Các hộ này đang đắp đất để tạo mặt bằng thi công.
Hạng mục ta luy đã hoàn thành thi công cách đây khoảng một năm.
Tổng chiều dài ta luy trong hồ sơ là 381 m, chiều cao ta luy là 13,4 m, giật thành 3 cấp từ 4 đến 4,7 m.
Đối với phần ta luy còn lại, có một số vết nứt trên bề mặt đắp đất tại đỉnh ta luy có nguy cơ tiếp tục gây sạt trượt, gây mất an toàn xung quanh khu vực.
Vụ sạt lở ta luy xảy ra vào khoảng 2 giờ sáng ngày 29 tháng 5 đã khiến 5 người bị thương, 2 người thiệt mạng.
Một công trình hộ dân bị chôn vùi, sụp đổ hoàn toàn, ba công trình hộ dân bị ảnh hưởng hư hỏng.
Hạ tầng điện nước, đường giao thông trong khu vực bị hư hỏng, đoạn ta luy bị.